Thời gian qua, tại hồ chứa nước sông Ray, nằm trên địa phận xã Sơn Bình, huyện Châu Đức, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, xuất hiện tình trạng nước hồ chuyển thành màu xanh, bốc mùi hôi thối.
Đây là hồ nước phục vụ tưới tiêu và là nơi cung cấp nước sinh hoạt cho người dân trong tỉnh.
Hồ Sông Ray có diện tích trên 2.530 ha, nằm trên địa bàn huyện Châu Đức, huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đây là công trình thủy lợi cấp quốc gia với dung tích khoảng 215 triệu mét khối.
Hồ Sông Ray là nơi cung cấp nước cho sản xuất và hỗ trợ hồ Đá Đen trên địa bàn huyện Châu Đức và thị xã Phú Mỹ trong việc cung cấp nước sinh hoạt cho cư dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Theo quan sát, diện tích lớn mặt nước có sự xuất hiện dày đặc của tảo màu xanh, tình trạng cá chết nằm dài rác trôi giặt vào bờ.
Người dân sống khu vực Hồ Ray cho biết, tình trạng này không phải mới xuất hiện mà đã từ rất lâu, mức độ ngày càng nghiêm trọng.
Theo phản ánh của người dân thì xung quanh hồ có rất nhiều cơ sở chăn nuôi heo và bò. Có thể đây cũng là một trong những nguyên nhân gây ô nhiễm nguồn nước.
Nó ít mà giờ nó mới nhiều. Đông rìu xanh này giờ thậm chí cá nó cũng chết, cá chết nhiều lắm, cái mùi thì thối tanh.
Cách đây khoảng là 2 tháng, mưa đầu nguồn á, nước về đây là nó bị ô nhiễm như thế này. Nước nó về như thế này là cá thì bị chết.
Nó như ô nhiễm.
Cá bị chết rất là nhiều. Thì đánh bắt một ngày nó lên 1 tấn cá. Ví dụ bây giờ thì ngày có tạ mấy hai tạ cá thôi. Cái lượng cá thì nó giảm quá là nhiều.
Trước tình trạng trên, các cơ quan chức năng của tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã sớm vào cuộc để phối hợp khắc phục, tránh ảnh hưởng tới sức khỏe của người dân.